Được giúp đỡ khi bị nạn trong đêm lại là miễn phí, đôi lúc sẽ khiến cho chúng ta nghi ngờ.
Song đây là câu chuyện có thật đã và đang diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Đó là những hiệp sĩ bóng đêm, từng được nhiều người biết đến với tên gọi nhóm báo đêm.
Nay là nhóm cứu hộ cứu nạn khẩn cấp SOS Đà Nẵng miễn phí.
Nhóm SOS Đà Nẵng hoạt động từ đầu tháng 5 năm 2019 với tên gọi ban đầu là nhóm báo đêm.
gồm 6 thành viên. Mặc dù họ là những thanh niên đam mê du lịch bụi, thích khám phá những cung đường.
Nhưng nhiều lần chứng kiến những trường hợp xe bị sự cố giữa đèo, giữa đêm khuya mà không có ai hỗ trợ.
Họ đã nảy ra ý định thành lập nhóm cứu hộ này để cứu hộ xe ở khu vực nội thành và đường Đà Nẵng đi Hội An. Em đi chơi nên về em khuya nên em xe em bị lủng nên là em cũng không có thấy ai hết. May là em có cái số điện thoại của đội cứu hộ SOS nên em gọi và mấy anh đã tới giúp đỡ em trong.
Chỉ với dụng cụ thô sơ, tự túc xăng xe để đến các điểm cứu hộ cứu nạn cho các trường hợp nên nhóm gặp không ít khó khăn.
Mỗi đêm, trung bình đội cứu hộ khoảng 5 đến 7 ca nhưng có ngày lên đến tận 20 ca cứu hộ liên tục từ đèo Hải Vân đến hết địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bất kể mọi giờ giấc hay điều kiện thời tiết, các hiệp sĩ đều có mặt ngay khi có sự cố.
Đầu thì nhóm cũng hoạt động ngắn, không có hoạt động nhiều.
Tại vì chưa có kinh phí.
Tại nhóm thì dụng cụ hay là bất cứ thứ gì cũng anh em quyên góp vào thôi.
Chỉ có một thùng bộ đồ nghề chứ mấy.
Thì di chuyển ai gọi, lúc đầu chưa có số điện thoại mà mọi người cũng chưa biết để gọi.
Thì anh em sẽ làm mấy cái băng rôn á, mà dán trên đều, còn dưới thành phố thì không dám dán.
Thì đi dạo dạo quanh thôi.
Thấy họ bị lủng lốp hay là bị hư xe thì nhóm dừng lại giới thiệu là nhóm đi giúp đỡ miễn phí vá xe cho mọi người.
Mọi người cần hỗ trợ thì cứ gọi số điện thoại và đưa cái băng rôn đó, giúp đỡ hoàn toàn miễn phí và không lấy phí.
Tính đến nay, nhóm đã hỗ trợ được hơn 1 trường hợp bị nạn trong đêm.
Tuy nhiên, để lan tỏa hơn nữa những việc làm thiện nguyện của những chàng hiệp sĩ bóng đêm Đà Nẵng.
Qua đó giúp đỡ được nhiều hơn những người bị nạn rất cần sự ủng hộ của gia đình, cộng đồng.
Nhất là những mạnh thường quân để đội cứu hộ cứu nạn miễn phí thêm nguồn kinh phí.
Để duy trì hoạt động, góp thêm hình ảnh đẹp về Đà Nẵng, thành phố trẻ trung, năng động, thân thiện và an bình.